Lái ô tô đuổi theo và tông tử vong hai người, làm bị thương một người.
Trần Xuân Hải, 29 tuổi, chú xã Ân Thạnh, huyện Hoài Ân.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Thực hiện lệnh bắt khẩn cấp về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, Võ Phan Hoài Bảo.
chú huyện Hoài Ân nợ vợ của Trần Xuân Hải là Nguyễn Thị Trang.
Số tiền 900.000 đồng nhưng đòi nhiều lần không trả.
Trang đã đăng Facebook về việc Bảo nợ tiền không trả.
Bảo bực tức nên rủ thêm hai người mang theo dao tự chế.
Tới nhà Trang nói chuyện. Sau khi cự cãi, Trang gọi Hải.
Về giải quyết mâu thuẫn, về cách nhà 80 mét, thấy nhóm của Bảo.
Hải đã điều khiển xe ô tô 4 chỗ đuổi theo và tông vào.
Xe máy của nhóm người này. Hậu quả, Bảo và một người.
Tên Nguyễn Quốc Việt tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương.